Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai đã kiểm tra phát hiện bắt quả tang hai đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Sapa, thị xã Sapa.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Minh Thúy ở tổ 5 phường Sapa, phát hiện hai người đàn ông có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Trần Cường và Nguyễn Tuấn Long cùng chú xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ vật chứng gồm ma túy tổng hợp các loại cùng nhiều tài liệu dụng cụ dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.